Chiều nay, Bộ Công an tổ chức tọa đàm trao đổi giữa đại diện cựu chuyên gia công an Việt Nam tại Lào.
Và đại diện cựu học viên Công an Lào học tập tại Việt Nam với chủ đề.
Việt Nam Lào 60 năm hợp tác và phát triển.
Với tinh thần giúp bạn với tất cả những gì mình có, các thế hệ chuyên gia công an Việt Nam tại Lào.
Đã góp phần quan trọng trong bước trưởng thành phát triển toàn diện của lực lượng công an Lào.
Giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội cho nhân dân các dân tộc Lào anh em.
Trên cơ sở đoàn chuyên gia công an Việt Nam tại Lào, ngày 21 tháng 5 năm 2005.
Bộ Công an Việt Nam đã thành lập cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là sự ghi nhận của hai đảng, hai nhà nước đối với sự nghiệp trong công tác hợp tác quốc tế.
Giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Công tác chuyên gia của lực lượng công an Việt Nam tại Lào được nâng lên tầm cao mới.
Cùng với đó, Bộ Công an Việt Nam cũng đã luôn coi trọng, dành sự ưu tiên cho công tác đào tạo.
Bồi dưỡng kiến thức công an cho cán bộ lực lượng công an Lào. Trong đó, việc thành lập trường 1275 đã đào tạo bồi dưỡng cho hàng nghìn.
Học viên lực lượng công an Lào được gửi sang. Các tham luận tại buổi tọa đàm đã chia sẻ nhiều thông tin, câu chuyện tài liệu quý giá.
Ý nghĩa về mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Đặc biệt là về những công hiến thầm lặng của các chuyên gia công an Việt Nam tại Lào.
Và những kỷ niệm đặc biệt trong thời gian học tập tại Việt Nam của các lưu học viên Công an Lào.
Các đại biểu Việt Nam, Lào đã có những ý.
Kiến đánh giá, góp ý về nội dung hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Và những phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Đây là những định hướng quan trọng giúp đơn vị chức năng cả hai bộ xác định rõ.
Những nội dung trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới.
Góp phần củng cố và thắt chặt mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Ngày càng đi vào chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực.